Tiếp tục thông tin về đoàn 36 du khách và 9 người dân dẫn đường leo núi khám phá núi Tà Giang ở xã Thành Sơn, huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Và lúc này đội cứu hộ đã tiếp cận được và đưa đoàn du khách an toàn trở về.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa cho biết, công tác tiếp cận cứu hộ đoàn du khách bị mất liên lạc trên đỉnh Tà Giang cũng đã thành công.
Toàn bộ 45 người đều được lực lượng cứu hộ đưa xuống núi và tập trung an toàn tại Ủy ban Nhân dân xã Thành Sơn, huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Trên địa bàn tỉnh, trong đêm 30 tháng 11, rạng sáng mùng 1 tháng 12, toàn tỉnh có mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi lên đến 200 mm.
Mưa lớn khiến nhiều khu dân cư, đường giao thông bị ngập nặng chia cắt.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 5 người chết, trong đó 4 người đã chết và mất tích do nước lũ cuốn trôi, một người thiệt mạng do điện giật.